Tối qua ngày 17 tháng 7, tại nhà hát Hòa Bình, quận 10, hơn 3.700 thiếu nhi và phụ trách đã tham dự lễ khai mạc liên hoan Búp sen hồng các tỉnh thành khu vực phía Nam lần thứ 23 năm 2000.
Liên hoan năm nay có nhiều đổi mới về mục đích, tiêu chí, hình thức và số lượng trẻ em, đơn vị tham gia cũng tăng lên ấn tượng.
Tuy nhiên, có nhiều điểm đáng lưu ý trong chương trình năm nay như quán triệt tình trạng hát nhép, đề cao các tiết mục sáng tạo, giới thiệu được nét đặc trưng văn hóa của đơn vị tham gia.
Chú trọng các phần biểu diễn văn nghệ thuần túy của thiếu nhi và mỗi tiết mục biểu diễn từ 20 đến 25 phút cho một đơn vị.
Bên cạnh đó, đội ngũ các nhạc sĩ, biên đạo múa có chuyên môn cao sẽ được phân bổ vào từng cụm đơn vị để đưa ra những góp ý nhận xét giúp các phần trình diễn thêm hoàn thiện.
Liên hoan là dịp để các em thiếu nhi có cơ hội gặp gỡ, giao lưu, vui chơi, giải trí lành mạnh, thể hiện năng khiếu và rèn luyện kỹ năng tập thể.
Cũng như tham gia các hoạt động xã hội, cộng đồng nhằm nâng cao nhận thức tình cảm với quê hương đất nước, bồi đắp truyền thống cách mạng, thắt chặt tình cảm thầy trò và bạn bè.